Thưa quý vị và các bạn, tại Việt Nam có hơn 1,3 triệu đồng bào Khmer sinh sống.
Với một nền văn hóa và nghệ thuật vô cùng đặc sắc và phong phú, trải dài theo tiến trình lịch sử của dân tộc.
Đặc biệt, đồng bào Khmer ở vùng đồng bằng sông Cửu Long hiện đang kế thừa một di sản văn hóa vô giá.
Đó là kho tàng nhạc khí dân tộc rất phong phú và đa dạng, mang đậm đặc trưng của đồng bào người Khmer.
Trong đó có nghệ thuật trầm riêng trà pây.
Là một loại hình nghệ thuật truyền thống của đồng bào dân tộc Khmer đã có lịch sử hàng trăm năm nay.
Nghệ thuật trầm riêng trà pây của người Khmer cũng đã chính thức được công nhận là di sản phi vật thể cấp quốc gia.
Người Khmer vùng đồng bằng sông Cửu Long có đời sống văn hóa tinh thần khá phong phú.
Bao gồm ngôn ngữ và chữ viết, văn học, nghệ thuật ca mối nhạc, lễ hội và tôn giáo.
Theo thời gian, ở mỗi loại hình nghệ thuật, đồng bào Khmer lại gửi vào đó những giá trị thiêng liêng của lịch sử.
Tổ tiên, những bài học về nhân sinh.
Được truyền dạy từ đời này sang đời khác.
Chúng được ẩn chứa ý nhị nhưng sâu sắc.
Việc hình thành nền bản sắc văn hóa đặc trưng của người Khmer Nam Bộ.
Không chỉ là món quà tinh thần mềm mại, vỗ về, khắc họa đời sống thường nhật.
Âm nhạc còn như chiếc cầu nối gắn kết người dân với thế giới thần linh, tổ tiên.
Được thể hiện qua nhiều loại nhạc cụ chế tác từ núi rừng.
Thanh âm truyền thống nơi đây.
Khi bổng khi trầm, khi sâu hút như đại ngàn.
Khi lại lảnh lót, trong vắt như tiếng suối Khe Sương.
Theo tiếng Khmer, trầm riêng có nghĩa là hát, trà pây là tên gọi của cây đàn.
Cả cụm từ có nghĩa là đàn ca hay ca kể chuyện.
Người nghệ nhân không có lời bài hát, không có bản nhạc soạn sẵn.
Họ chỉ dựa vào cốt truyện để ứng tác thành những đoạn thơ.
Chủ yếu là thể thơ bốn câu, mỗi câu bảy chữ, rồi diễn tấu hòa nhạc.